Nhân dịp sang dự kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam tại Lào.
Chiều nay 29 tháng 10 tại Hà Nội, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit đã tiếp đoàn đại biểu.
Cựu quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam tại Lào.
Tại buổi tiếp, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Bunyang Vorachit đánh giá cao vai trò của quân tình nguyện.
Và chuyên gia Việt Nam tại Lào đã có những công lao đóng góp to lớn cho công cuộc đấu tranh giành độc lập trước đây.
Cũng như trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước Lào ngày nay.
Chân thành cảm ơn lãnh đạo và nhân dân các dân tộc Lào đã dành cho lực lượng quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam tại Lào.
Những tình cảm sâu sắc, sự giúp đỡ, chia sẻ khó khăn.
Thiếu tướng Huỳnh Đắc Hương, trưởng ban liên lạc toàn quốc quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam tại Lào cho rằng.
Thắng lợi của hai dân tộc là thắng lợi chung. Hiện nay hai dân tộc Việt Nam và Lào cần tiếp tục đoàn kết, phát triển vững bền.
Nhân dịp này, Thiếu tướng Huỳnh Đắc Hương đã chia sẻ câu chuyện về những năm tháng sát cánh cùng các lực lượng vũ trang.
Và nhân dân các dân tộc Lào chiến đấu anh dũng kiên cường.